Trước những diễn biến phức tạp hiện nay tại Ukraine, Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao đã gửi lời thăm hỏi và chia sẻ với những khó khăn của cộng đồng người Việt Nam tại Ukraine.
Và lưu ý bà con cần bình tĩnh, theo dõi sát diễn biến tình hình, thực hiện nghiêm túc những thông báo hướng dẫn của nhà chức trách địa phương.
An ninh, trật tự, giao thông tại một số thành phố có thể bất ổn, do đó công dân Việt Nam cân nhắc ở yên tại chỗ, chuẩn bị nhu yếu phẩm, tìm nơi trú ẩn an toàn.
Nếu phải di chuyển, đề nghị kiểm tra kỹ hành trang, phương tiện, xăng xe và giấy tờ cá nhân để việc di chuyển được thuận lợi, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản.
Giữ liên lạc với các hội đoàn người Việt Nam và bạn bè để trao đổi thông tin và giúp đỡ lẫn nhau.
Ngoài ra, Bộ Ngoại giao và Đại sứ quán Việt Nam sẽ nỗ lực bảo hộ công dân và hỗ trợ cộng đồng vượt qua khó khăn.
Ủy ban đề nghị các hội đoàn phát huy vai trò nòng cốt, thường xuyên giữ liên hệ, nắm tình hình, động viên bà con và thông báo cho Đại sứ quán Việt Nam tại Ukraine nếu có vấn đề phát sinh để kịp thời phối hợp giải quyết.
Để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần thiết, liên hệ theo số điện thoại đường dây nóng của Đại sứ quán Việt Nam tại Ukraine.
cộng ba trăm tám mươi sáu mươi ba tám trăm sáu mươi ba tám nghìn chín trăm chín mươi chín hoặc tổng đài bảo hộ công dân của cục lãnh sự bộ ngoại giao cộng tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám trăm bốn mươi tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn